Thị trấn Đồng Đăng. Trước đó, ngày 30 tháng 11, tại trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện Phạm Đình Hùng có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra khám xét, lực lượng công an thu giữ 284,8 triệu đồng tiền Việt Nam giả, loại tiền polymer có mệnh giá 200.000 đồng một tờ, được cất giấu tinh vi trong vỏ lò vi sóng.
Đối tượng Hùng đã có một tiền án 14 năm tù về tội lưu hành tiền giả, mãn hạn tù năm 2013.
Trước đó, một vụ vận chuyển tiền giả khác vừa được lực lượng công an Lạng Sơn bắt giữ vào ngày 28 tháng 11 tại khu dây thép thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Đối tượng Nguyễn Thị Thơm giấu trong áo khoác 80 triệu đồng tiền Việt Nam giả, loại có mệnh giá 200.000 đồng một tờ.
Đối tượng Thơm cũng đã có tiền án 13 năm tù về tội lưu hành tiền giả.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã sang Trung Quốc mua số tiền giả trên để đưa về quê tiêu thụ.
Hiện vụ việc được chuyển giao cho cơ quan an ninh điều tra tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.